Chiều ngày 2 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Duy Trinh, 49 tuổi, quê tỉnh Nam Định khi đang lẩn trốn tại một khu rừng ở huyện Tân Phú.
Trinh được xác định là đối tượng cầm vũ khí cố thủ trong một ngôi nhà ở quận 10 tp Hồ Chí Minh cách đây 3 ngày.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ cùng ngày, lực lượng trinh sát công an tỉnh Đồng Nai và công an thành phố Hồ Chí Minh phát hiện Trinh đang lẩn trốn ở làng Mù thuộc xã Phú Hòa, huyện Định Quán nên đã tiến hành vây bắt.
Tuy nhiên, đối tượng đã rút súng bắn liên tiếp hai phát vào lực lượng công an và cướp một xe máy chạy đến cánh đồng Năm Ngăn, ấp 4, xã Phú Điền thì bị bắt giữ.
Khám xét trong người Trinh, lực lượng công an thu giữ một quả lựu đạn, một súng K54 đã lên đạn, hai hộp tiếp đạn và 29 viên đạn. Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.